Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Chu Thành Minh, 27 tuổi, trú thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, Trần Quốc Hào, 29 tuổi, ở thị trấn Phú Phong, gọi điện rủ Trần Văn Tâm, chú cùng địa phương, đến phòng trọ của Chu Thành Minh ở gần đó để uống cà phê.
Khi vừa đến nơi, Minh thấy Tâm ngồi chờ ngoài xe, nhớ lại mâu thuẫn trước đó nên Minh vào phòng trọ lấy một cây kiếm nhật chém nhiều nhát trúng vào phần tay của Tâm.
Khi phát hiện sự việc, Hào chạy đến can ngăn nên Minh dừng lại. Sau đó Hào chở Tâm đến trung tâm y tế huyện để cấp cứu. Tỷ lệ thương tích của Tâm tại thời điểm giám định là 13%.
Qua công tác nắm tình hình và tuần tra kiểm soát, công an thành phố Cà Mau phát hiện một xe ô tô có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra.
Lực lượng bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị tạm giữ khai tên là Trịnh Vĩnh Khang, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tăng vật thu giữ hai bọc ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi vấn là ma túy.
Khang khai nhận số tăng vật trên là ma túy đang trên đường vận chuyển về Cà Mau để giao lại cho đối tượng khác.
Tiến hành test nhanh, Trịnh Vĩnh Khang dương tính với chất ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc đang được các đơn vị có liên quan phối hợp điều tra xử lý.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, hai đối tượng Nguyễn Nhật Duy quê ở tỉnh Đồng Tháp và Nguyễn Thị Huyền Trâm chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, Công an tp Biên Hòa và Công an phường Thống Nhất tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến địa bàn phường Thống Nhất thì phát hiện Duy và Trâm đi xe máy chở theo một thùng cát tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra, bên trong phát hiện có 10 hộp pháo nổ loại 49 ống một hộp, tổng trọng lượng hơn 17 kg.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mưa lớn từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay đã gây ngập một đoạn quốc lộ 1 qua thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên.
Làm sập hai căn nhà và làm hai người bị thương.
Đến trưa ngày hôm nay, một đoạn đường dài khoảng 300 mét của quốc lộ 1 qua xóm Gành Đỏ, phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu.
Vẫn còn ngập trong nước mưa khoảng 0,2 đến 0,5 mét, gây hạn chế giao thông chiều Bắc Nam.
Mưa lớn cũng đã khiến đất đá trên núi đổ xuống làm sập một nhà dân ở thôn Cần Lương, xã An Dân, huyện Tuy An.
Khiến hai người bị thương, thiệt hại tài sản ước tính ban đầu khoảng 100 triệu đồng.
Đến trưa nay tại huyện Tuy An vẫn đang có mưa lớn.
Mực nước hồ Đồng Tròn dâng cao, các xã thị trấn vùng hạ du ở huyện Tuy An đã lập chốt cảnh báo.
Không cho người và phương tiện qua cây cầu cam để đề phòng nguy hiểm.
Thưa quý vị, trong tuần này, số ca mắc mới sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn Hà Nội tăng hơn so với tuần trước.
Và dự báo là số ca mắc sốt xuất huyết có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Do đang trong cao điểm mùa dịch, nguy cơ ghi nhận nhiều bệnh nhân nặng và tử vong.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Và ngày hôm nay, trong tuần qua, trên địa bàn thành phố ghi nhận 1.343 ca mắc sốt xuất huyết.
Số mắc tăng 2,3% so với tuần trước đó.
Một số quận huyện có số ca mắc cao đó là Đống Đa, Thanh Oai, Phú Xuyên và Hoàng Mai.
Bộ Y tế kêu gọi người dân mỗi tuần hãy diệt bọ gậy, loang quăng và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Như kiểm tra, phát hiện và diệt loang quăng trong các dụng cụ chứa nước sinh hoạt.
Bằng cách thường xuyên thay rửa, đậy nắp kín bể và các vật dụng chứa nước, thả cá để tiêu diệt loang quăng.
Thưa quý vị, dù ngày 11 tháng 11, Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính đã điều chỉnh tăng mạnh giá xăng.
Nhưng một số cây xăng ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn trong tình trạng hết xăng còn dầu.
Nhiều cây xăng thì chỉ mở cửa bán cầm chừng một hai trụ bơm, khiến cho các cửa hàng luôn trong tình trạng đông đúc chờ đợi.
Tính riêng đoạn đường này đã có hàng chục cửa hàng xăng dầu, nhưng để đổ được xăng người dân lại gặp rất nhiều khó khăn.
Như tại cây xăng Comeco tại số 450 Kinh Dương Vương, dù không treo biển hết xăng.
Nhưng tại đây chỉ có những xe đổ dầu vào thì nhân viên mới bán.
Còn xe đổ xăng vào thì chỉ nhận được vẫy tay từ chối của nhân viên.
Ở cây xăng gần đó dù đang mở cửa bán, nhưng theo phản ánh của người dân.
Nhân viên chia bán từ 30 đến 50 đồng cho mỗi xe.
Đây cũng là tình trạng đang diễn ra tại nhiều địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Điều này đã làm ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Đặc biệt những người có công việc phải di chuyển liên tục trong ngày. Có khu vực từ bến xe chạy về tới cầu An Lạc thì có vài cây xăng.
Thưa quý vị, sau những trận triều cường gây ngập úng thời gian gần đây.
Tuyến đường Trần Xuân Soạn thuộc phường Tân Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhanh chóng xuống cấp, xuất hiện khá nhiều ổ voi, ổ gà khiến cho người tham gia giao thông bất an.
Đường Trần Xuân Soạn được xem là điểm đen của những đợt triều cường dâng cao.
Bởi tuyến đường này thường xuyên bị ngập nặng.
Tại ngã ba giao với đường Nguyễn Thị Xíu, mặt đường nhấp nhô khiến các phương tiện luôn bị ám ảnh mỗi khi qua đây.
Nhiều xe trọng tải lớn thường xuyên lưu thông khiến mặt đường hiện nay đang xuống cấp trầm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ về sự cố tai nạn khi tham gia giao thông trên tuyến đường này.
Mặt đường là quá xấu, nước thì lên, người dân người ta đi là không có được.
Như là hố vậy nè, giờ nước lên nữa ở đâu có thấy.
Là xe chạy sụm xuống một cái là coi như là té là nằm dài một ngày hơn một chục vụ.
Tai nạn á, lốp xe cong đi, rồi mấy đứa nhỏ mà đi học giấc sáng mà nước ngập này là thôi hỏi ơi luôn.
Có người té hả, ướt hết, không còn gì hết, công nhân cũng vậy.
Mỗi lần mà nước thủy triều lên á là nước nó ngập, nó ngập rồi gặp gió trời mưa là người ta đi là người ta té.
Sụp lỗ té thôi.
Chạy xe tới đó là té mà nhà té biết nhiêu người té giờ.
Cái khúc đường này á nó cũng.
Nữa. Đợi nước mà nó vài bữa mà nó lắng xuống hết á, nó không có lên nữa đó.
Nước thủy triều không lên thì nó lại á, lỗ hủng quá trời, xe công một ngày chạy á.
Không biết bao nhiêu chiếc luôn. Là dầm dầm dầm dầm, bụi giờ không có ngủ được.
Mặc dù đã quen với triều cường, nhưng đường xá xuất hiện nhiều ổ voi, ổ gà như thế này.
Làm mất an toàn giao thông lại khiến người dân trăn trở khi lưu thông qua đoạn đường này.
Những ngày qua đã có một số công nhân đến rẫy đá dăm.
Để san lấp tạm thời. Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên cho thấy.
Số lượng ổ gà, ổ voi tại đây vẫn còn xuất hiện rất nhiều.
Nhờ chính quyền địa phương ấy cố gắng làm sao mà đổ đường cho bà con được.
Thứ nhất là được đi lại, thứ hai là nhà chúng tôi ở gần đây á.
Là rất là ảnh hưởng vì tiếng ồn của xe container.
Cộng với lại cái tiếng đêm mà kêu của cái đường mặt đường nó bị phá như thế này.
Đấy là chúng tôi chỉ cần nhờ địa phương, chính quyền.
Cố gắng làm cho cái đường này được đẹp để cho chúng tôi chuẩn bị đón Tết.
Bây giờ á hả, nhà nước có cách nào để làm đường lại.
Để cho dân người ta đi cho nó đỡ một chút.
Chứ mỗi lần mà đường hư cái lấp chút đỉnh rồi bắt đầu chiều cái nước lên.
Rồi mấy cái cát đá nó trôi đầy đường nè.
Rồi xe người ta chạy là người ta hả té quá trời luôn á.
Đứng trước những nguy cơ có thể đe dọa đến tính mạng.
Và làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Thiết nghị các cấp chính quyền và ngành chức năng.
Cần quan tâm và triển khai khắc phục sớm nhất tình trạng.
Các đoạn đường xuống cấp để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định số 2312 QD BTC.
Về việc chuyển công tác đối với ông Lê Duy Minh.
Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Theo quyết định, ông Lê Duy Minh được điều chuyển.
Sang Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Và bàn giao lại công việc, tài liệu, tài sản.
Được giao quản lý cho Cục Thuế Tp Hcm.
Trước đó vào ngày hôm qua, liên quan đến vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp hcm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đây là diễn biến điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Vào ngày 3 tháng 10, Viện Kiểm sát đã trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung vụ án này. Chuyển sang một thông tin khác.
Tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh phối hợp với đồn biên phòng.
Cửa khẩu Cảng Quy Nhơn vừa làm rõ vụ án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật.
Thông tin ban đầu, đối tượng là Lê Minh Nhật.
Tuổi ở tỉnh Quảng Ngãi bị bắt giữ khi vừa nhận.
Một gói ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh chuyển về thành phố Quy Nhơn.
Qua đường xe khách, khám xét phòng trọ của đối tượng Nhật.
Tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Thêm hai gói ni lông chứa nhiều ma túy đá.
cùng một số vật dụng để sử dụng ma túy.
Hơn chục viên đạn và hung khí.
Lê Minh Nhật khai nhận đã dùng căn phòng trọ này.
Làm nơi bán ma túy và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, cứ vào những tháng cuối năm thì tình hình.
Các loại tội phạm thường gia tăng hoạt động.
Nổi lên đó là loại tội phạm cướp giật tài sản.
Trộm cắp tài sản mà đa phần là trộm cắp xe máy.
Vụ việc vừa xảy ra tại phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa được phát hiện.
Cho thấy đối tượng rất manh động, liều lĩnh.
Và lợi dụng triệt để sơ hở của người dân.
Để trộm cắp tài sản, gây tâm lý bất an cho người dân.
Trước đó khoảng 10 h 55 phút ngày 9 tháng 11.
Chị Mai Thị Phương Lan vừa dắt chiếc xe máy.
Biển số 60 F 3 82489 ra khỏi phòng trọ.
Và quay lại đóng cửa thì bất ngờ.
Có một đối tượng leo lên xe chị Lan để mở khóa.
Khi chị Lan phát hiện và dùng tay kéo lại.
Nhưng đối tượng tăng ga chạy về phía trước.
Khiến chị Lan ngã nhào xuống đường.
Tay chân bị chảy xước.
Còn đối tượng tiếp tục điều khiển xe tẩu thoát.
Tôi có dắt xe ra cổng để ở đây.
Thì tôi quay lại tôi rút chìa khóa.
Tôi quay lại tôi rút chìa khóa cổng.
Thì có một đối tượng đi từ bộ từ trên này đi xuống.
Vừa tôi chưa kịp lên xe.
Thì đối tượng đã lên nhảy lên trên yên xe ngồi.
Mở khóa xe.
Chạy thì tôi chỉ cầm cái đuôi xe.
Anh lôi tôi lên.
Là lôi từ trên kia là.
Anh vặn ga là anh chạy.
Tôi chỉ kịp lên cướp thôi.
Anh vặn ga mạnh quá là tôi ngã ra.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đã có mặt tại hiện trường tiến hành biện pháp nghiệp vụ để điều tra.
Theo cơ quan công an.
Qua vụ việc trên đây cho thấy.
Ngoài việc manh động liều lĩnh của đối tượng.
Thì còn có sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của người dân.
Trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Công an phường đã tuyên truyền.
Đến từng hộ dân.
Hết sức cảnh giác, đề phòng.
Thứ nhất là về xe Honda.
Là phải đi làm về là phải dắt vào nhà.
Vào phòng, khóa cửa.
Cẩn thận, tuyệt đối không được là.
Để xe lơ là ngoài cửa.
Các nhà trọ.
Là đi làm vắng là phải khóa cổng, khóa cửa.
Và có là.
Những người đi làm vắng.
Thì có những người hộ xung quanh thì phải gửi gắm.
Lẫn nhau để cảnh giác.
Để phòng chống các loại tội phạm.
Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Có hiệu quả với tội phạm trộm cắp.
Cướp, cướp giật tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bảo vệ tài sản, tích cực tham gia.
Phòng ngừa, đấu tranh tố giác các loại tội phạm.
Khi phát hiện các thông tin.
Về đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Các đối tượng có biểu hiện thường xuyên lui tới.
Hoặc tiếp hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát, công an, an ninh toàn quốc.
Phối hợp mở đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết.
Và lễ hội xuân 2024.
Đợt cao điểm này nhằm đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Và đường thủy kịp thời phòng ngừa, phát hiện.
Ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc.
Các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông, nhất là.
Các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng ngừa làm giảm ùn tắc giao thông.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Hoạt động trên các tuyến giao thông.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi.
Lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa.
Của nhân dân trong dịp cuối năm.
Lễ Noel, Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và các lễ hội đầu xuân 2000.
Trong tuần này, số ca mắc mới.
Sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn Hà Nội.
Tăng hơn so với tuần trước.
Dự báo số ca mắc sốt xuất huyết có thể.
Tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Do đang trong cao điểm mùa dịch.
Nguy cơ ghi nhận nhiều bệnh nhân nặng.
Và tử vong.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật CDC Hà Nội vào ngày hôm nay.
Trong tuần qua, trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận 1.340.

Số mắc tăng 2,3% so với tuần trước đó.
Một số quận huyện có số ca mắc cao.
Là Đống Đa, Thanh Oai, Phú Xuyên.
Và Hoàng Mai.
Bộ Y tế kêu gọi người dân mỗi tuần.
Hãy diệt bọ gậy, loang quăng.
Và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Như kiểm tra, phát hiện và diệt loang quăng.
Trong các dụng cụ chứa nước sinh hoạt.
Bằng cách thường xuyên thay rửa, đậy nắp kín bể.
Và các vật dụng chứa nước.
Thả cá để tiêu diệt loang quang.
Tình trạng.
Các đối tượng phạm tội hình sự.
Tội phạm ma túy có hành vi tàng trữ.
Sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Qua việc triệt xóa các băng ổ nhóm tội phạm hình sự.
Các đường dây tội phạm ma túy đều cho thấy.
Hầu hết các đối tượng đều có hành vi tàng trữ.
Và sử dụng các loại vũ khí nóng.
Như súng quân dụng, dao kiếm, mã tấu.
Vào mục đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình.
Gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an.
Khi đấu tranh triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt quả tang đối tượng Thẩm Quốc Hùng.
Sinh năm 1986.
Chú thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật.
Là các loại ma túy dạng thuốc lắc.
Ma túy đá và heroin.
Số ma túy này Hùng khai nhận để bản thân sử dụng.
Và bán lẻ cho các đối tượng có nhu cầu.
Được cái thông tin của quần chúng.
Và thời gian gần đây.
Đối tượng Hùng có biểu hiện lại bán.
Tiếp tục bán ma túy.
Đội cũng đã lập kế hoạch.
Và đề xuất lãnh đạo phòng.
Pc 04 cho đấu tranh.
Sau khi mà đối tượng.
Mất cảnh giác và mở cửa.
Thì các trinh sát đã ập vào bắt giữ đối tượng.
Và trong thu giữ.
Tại trên người đối tượng.
Gói hưu.
Một.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của Thẩm Quốc Hùng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng.
Có chữ Made in China.
Dài khoảng 17 cm.
10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những khẩu súng này từ loại súng đồ chơi.
Có thân bằng kim loại.
Hùng mua trên mạng.
Sau đó đặt mua thêm các linh kiện.
Để chế tạo thành loại súng bắn đạn thể thao.
Có độ sát thương cao.
Hành vi của đối tượng Thẩm Quốc Hùng.
Là rất nguy hiểm.
Nếu không được kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cũng theo cơ quan công an.
Các đối tượng tội phạm ma túy.
Đều rất manh động và liều lĩnh.
Vì vậy chúng luôn tìm.
Cách tàng trữ vũ khí nóng.
Nhằm mục đích chống trả lực lượng chức năng.
Khi bị phát hiện.
Đối tượng thì bây giờ nó trẻ hóa.
Và khi mà cái đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Thì nó có cái biểu hiện rất là manh động.
Và khi mà trong quá trình đấu tranh thì cũng.
Cũng gây rất nhiều khó khăn.
Cho anh em trinh sát.
Để đảm bảo được cái an toàn cho lực lượng.
Vây bắt thì cũng phải tính toán cái phương án.
Rất là chắc chắn.
Thì mới cho triển khai đấu tranh bắt giữ.
Diễn biến tình hình tội phạm hình sự, ma túy.
Có tàng trữ sử dụng vũ khí nóng.
Đã được lực lượng công an chủ động nhận diện.
Nắm tình hình.
Vì vậy, trong công tác đấu tranh bóc gỡ.
Đã tính toán các phương án.
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng phá án.
Và quần chúng nhân dân.
Đồng thời tổ chức điều tra truy xét tận gốc.
Các loại vũ khí này để có phương án ngăn chặn, phòng ngừa.
Trong những ngày vừa qua.
Tại một số địa phương trên địa bàn cả nước.
Vẫn xuất hiện trường hợp nhiều cửa hàng bán lẻ.
Xăng dầu tạm ngưng hoạt động.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp và quyền lợi của người tiêu dùng.
Và trước tình hình đó, Bộ Công Thương vừa có công điện.
Gửi Tổng cục Quản lý thị trường.
Và Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Về việc giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Và ký biên bản cam kết với các doanh nghiệp.
Kinh doanh xăng dầu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục Quản lý Thị trường.
Và Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Nghiêm túc thực hiện các chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Bộ Công Thương trong công tác kiểm tra xử lý vi phạm trong kinh doanh.
Phối hợp chặt chẽ với Sở Công Thương.
Và lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra.
Giám sát toàn bộ hệ thống thương nhân.
Kinh doanh xăng dầu ở tất cả các loại hình.
Đồng thời tiến hành ký biên bản cam kết.
Về việc đảm bảo cung ứng xăng dầu.
Cho các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Đối với tất cả các thương nhân đầu mối.
Và thương nhân phân phối trên địa bàn.
Hoàn thành xong trước ngày 16 tháng 11 năm 2020.
Bộ trưởng cũng yêu cầu tập trung giám sát.
Các cửa hàng bán lẻ xăng dầu đang hoạt động trên địa bàn.
Kiên quyết xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm.
Kiến nghị thu hồi giấy phép nếu vi phạm.
Dù bất kể thương nhân ở loại hình nào.
Thực hiện áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Biện pháp khắc phục hậu quả theo quy định.
Thủ trưởng cơ quan quản lý thị trường.
Chịu trách nhiệm toàn diện trong việc chỉ đạo.
Tổ chức công tác giám sát, kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ đối tượng Long Kim Thanh.
trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra.
Và làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó lực lượng công an bắt quả.
Tang Thanh mang 7 kg pháo nổ.
Mang bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất.
Qua đấu tranh, đối tượng Thanh khai nhận.
Mua số pháo trên về bán kiếm lời.
Trên đường đi giao thì bị bắt.
Hiện công an tp Biên Hòa đang điều tra mở rộng.
Và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sự dễ dãi trong cầm cố.
Và thế chấp tài sản.
Một số đối tượng đã dùng giấy tờ giả.
Rồi mang thế chấp tại các tiệm cầm đồ.
Để chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này đã bị công an Nghệ An lật tẩy.
Lê Xuân Thế, 27 tuổi.
Trú tại xã Tăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Yên Thành bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Đến khi bị bắt, Thế đã 4 lần lên mạng xã hội.
Đặt làm giả sổ đỏ.
Và giấy đăng ký xe ô tô rồi thế chấp.
Tại các tiệm cầm đồ để chiếm đoạt hơn 1,1 tỷ đồng.
Lê Xuân Thế đã có ba tiền án.
Về các tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Nhằm tạo sự tin tưởng từ bị hại.
Quá trình cầm cố các loại giấy tờ.
Thế luôn khẳng định những tài sản.
Mình thế chấp là chính chủ.
Và sẵn sàng chịu trách nhiệm trước pháp luật. Đầu tiên là nó điện lên, 10 ngày nó điện lên.
Thế là tôi bảo thì cô chính chủ.
Không báo cáo chính chủ.
Thế là tôi thấy lên tôi kiểm tra đầy đủ.
Giấy tờ Lê Xuân Thế, xóm 3 Tăng Thành.
Thì tôi thấy thế thì từ trước giờ tôi làm.
Mười mấy năm chưa gặp cái trường hợp lừa đảo này cả.
Thì tôi kiểm tra đầy đủ.
Thì tôi cấm.
Thế với em là bạn bè.
Quen biết thì tin tưởng cho thể vay.
Lần đầu sau rồi lần hai.
Thấy vay lần nữa là hứa là.
Nếu mà không trả được là sẽ.
Chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật.
Theo cơ quan điều tra.
Một trong những nguyên nhân mà các đối tượng phạm tội.
Dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là do nhiều tiệm cầm đồ khá dễ.
Họ không kiểm tra, xác minh kỹ giấy tờ.
Tài sản thế chấp của khách hàng.
Hầu hết dựa vào quan hệ và niềm tin trong giao dịch.
Đối với các cái hiệu cầm đồ.
Và các cái cửa hàng.
Thì là đề nghị là.
Kiểm tra các thông tin.
Trên chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân.
Để kiểm tra.

Đúng là con người đó không?
Như tài sản, những cái giấy tờ giả.
Thì là sau này quá trình mà cầm cố.
Và cho vay.
Thì là sẽ khó thu hồi.

Công tác điều tra là rất là khó khăn.
Quá trình thu giữ tài sản và xác định tội phạm.
Việc sử dụng giấy tờ giả để thế chấp.
Cầm cố diễn ra khá phổ biến.
Trên địa bàn cả nước.
Vì vậy các cá nhân tổ chức kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Công an huyện.
Yên Thành cũng thông báo những ai là bị hại liên quan đến vụ án Lê Xuân Thế thì nhanh chóng trình báo để phối hợp giải quyết.